Người dân hoảng sợ, lực lượng phòng cháy chữa cháy Hoàng Mai đã điều gần 10 xe cứu hỏa đến hiện trường.
Lực lượng cứu hộ sử dụng nhiều thang chuyên dụng tiếp cận các tòa nhà từ các cửa sổ để giải cứu những người mắc kẹt.
Cho đến thời điểm này, lực lượng cứu hộ đã cứu được hàng chục người có hiện tượng suy hô hấp do hít phải khói độc.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đang tiến hành kiểm tra từng tầng của tòa nhà để bảo đảm an toàn.
Người dân cũng đã được sơ tán an toàn ra khỏi tòa nhà.